Hiện nay tình hình dịch bệnh đã ổn định ở hầu hết các địa phương và vào sáng ngày hôm nay.
Gần 600.000 trẻ mầm non tại Hà Nội đã quay trở lại trường sau gần một năm nghỉ học ở nhà hoàn toàn.
Cấp học mầm non là cấp học cuối cùng ở Hà Nội được quay trở lại trường học trực tiếp sau nhiều lần chuẩn bị.
Được tới trường trong thời điểm này là mong mỏi của toàn thể phụ huynh, học sinh cũng như là các trường.
Ngày đi học đầu tiên của những em nhỏ trường mầm non Ngô Thị Nhậm, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Từ cổng trường, phụ huynh, giáo viên và đặc biệt là các em nhỏ vô cùng vui mừng khi được đến trường sau thời gian dài nghỉ dịch. Ngày hôm nay là ai việc gì là phải tranh.

Thế nên là các bạn cũng rất là vui và khi hôm nay được đến trường thì các bạn cũng rất là háo hức vào lớp. Bên cạnh công tác phòng dịch, nhiều nhà trường cũng đã quán triệt đến các giáo viên trong ngày đầu trẻ đến trường.
Cần có những bài làm quen và động viên trẻ, tránh cho trẻ khỏi sự bỡ ngỡ lo lắng khi ngày đầu đến trường.
Các con ấy có nhiều, gần như là 90% bạn coi như là lần đầu tiên đi lớp.
Bọn em cũng đã xác định tâm lý ngay từ đầu là các con sẽ có nhiều bạn sẽ quấy khóc.
Thế nên là trước khi bước vào công việc ngày hôm nay thì bọn em cũng đã hai cô trong lớp thì đã có phối kết hợp với nhau.
Và cũng đã phân chia công việc là một cô sẽ đón trẻ và một cô sẽ dỗ dành trẻ để cho trẻ chơi.
Về phía các nhà trường, thời gian qua, mặc dù vắng bóng trẻ đến trường, thế nhưng các thầy cô luôn trong tâm thế sẵn sàng.
Và khi được đón trẻ tới trường, các trường đều đã chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất, đội ngũ giáo viên.
Để ngày đầu tiên là ngày đáng nhớ nhất đối với các em học sinh.
Được đón các con quay trở lại trường thì là toàn thể cán bộ giáo viên, nhân viên của nhà trường đều rất là vui, phấn khởi và háo hức.
Nó như một là ngày hội của cô và trẻ.
Trong ngày đầu tiên này thì đối với trẻ 5 tuổi, đối với trẻ nhà trẻ thì đặc biệt được nhà trường quan tâm rất là nhiều.
Thì trước khi đón trẻ thì chúng tôi đã tiến hành họp hội đồng nhà trường và đã đưa ra những cái mà định hướng cho giáo viên đón trẻ một cách hào hứng nhất.
Ví dụ như là tổ chức cho các con vui.

Rồi là tăng cường những cái đồ dùng đồ chơi để các con vào đấy các con hứng thú.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Hà Nội là địa phương cho trẻ mầm non nghỉ ở nhà lâu nhất.
Hiện đã có 1.145 cơ sở giáo dục mầm non của thành phố phải đóng cửa hoàn toàn kể từ tháng 4 năm 2021.
Sau hôm nay, gần 600.000 trẻ mầm non ở Hà Nội đã hòa chung cùng học sinh cả nước tới trường học tập trong điều kiện bình thường mới.